Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải về nhu cầu vốn cho đầu tư phát triển hạ tầng giao thông vận tải.
Trên địa bàn thành phố và một số dự án kết nối các tỉnh lân cận giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Tp Hcm đề xuất 12 dự án sử dụng vốn ngân sách trung ương với dự kiến nhu cầu vốn khoảng 45.161 tỷ đồng.
Trong đó, 4 dự án vốn ODA cấp phát từ ngân sách trung ương do địa phương quản lý.
Gồm dự án cải thiện môi trường nước thành phố, lưu vực kênh Tàu Hủ Bến Nghé, kênh Đôi, kênh Tẻ giai đoạn 2.
Dự án phát triển giao thông xanh tp hcm, dự án giao thông đô thị bền vững cho tuyến tàu điện ngầm số 2.
Và dự án đầu tư xây dựng tuyến tàu điện ngầm số 2, tuyến Bến Thành Tham Lương.
Cùng với đó, có 8 dự án với tổng số vốn là 39.625 tỷ đồng từ ngân sách trung ương do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.